Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án Phạm Công Danh.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng VNBC và đồng phạm.
Đây là đại án kinh tế được dư luận quan tâm vì số tiền thất thoát lên đến trên 9.000 tỷ đồng.
Phiên phúc thẩm do thẩm phán Đặng Quốc Khởi làm chủ tọa.
Hai kiểm soát viên cấp cao Nguyễn Văn Tùng và Nguyễn Đức Thái giữ quyền công tố.
Sau phần điểm danh cũng như nêu ý kiến của luật sư và các bên liên quan.
Phiên tòa đã bước vào phần tố tụng.
Tại phần tố tụng của phiên phúc thẩm.
Ba bị cáo Phạm Công Danh, Phan Thành Mai, Hoàng Đình Quyết và luật sư bào chữa.
Đại diện quyền lợi pháp lý của bị cáo Danh có kiến nghị thay đổi thành phần hội đồng xét xử.
Cụ thể là thay đổi thẩm phán Huỳnh Thanh Duyên.
Tuy nhiên, căn cứ điều 42, điều 46 của Bộ luật Tố tụng hình sự và các quy định của pháp luật hiện hành.
Đại diện Viện Kiểm sát cho biết những yêu cầu trên của các bị cáo và luật sư không có cơ sở.
Vì vậy, sự có mặt của thẩm phán Huỳnh Thanh Duyên tại tòa phúc thẩm là hoàn toàn đúng quy định.
Và không ảnh hưởng đến tính khách quan của phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị triệu tập bổ sung một số người có liên quan đến vụ đại án này.
Để đảm bảo tính khách quan và quyền lợi của các bên.
Ngày 28 tháng 12, phiên phúc thẩm đại án Phạm Công Danh và đồng phạm sẽ tiến hành phần xét hỏi trực tiếp.
Tại tòa đối với các bị cáo và những người có liên quan đến vụ án.